Ngày hôm nay, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã chốt phương án.
Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông công lập tại Hà Nội sẽ diễn ra.
Với ba môn thi bắt buộc đó là toán, ngữ văn và ngoại ngữ.
Thành phố cũng giao Sở Giáo dục và Đào tạo chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tổ chức triển khai thực hiện đảm bảo đúng quy định.
Năm nay các bài thi môn toán và ngữ văn sẽ theo hình thức tự luận.
Thời gian làm bài mỗi môn là 120 phút.
Đối với môn ngoại ngữ sẽ tổ chức thi theo hình thức trắc nghiệm.
Thời gian 60 phút với nhiều mã đề thi.
Từ đầu năm học này, nhiều học sinh và giáo viên bày tỏ mong muốn Sở Giáo dục và Đào tạo.
Sẽ bỏ môn thi thứ tư hoặc công bố sớm hơn so với mọi năm.
Ngoài Hà Nội, nhiều tỉnh thành khác đã công bố chỉ thi 3 môn vào lớp 10.
Như Phú Thọ, Khánh Hòa, Bình Dương, Con Tum và Thái Nguyên.